Các bác sĩ khoa hồi sức tích cực chống độc Bệnh viện Sản Nhi tỉnh Phú Thọ mới đây đã cứu sống một bé trai 9 tháng tuổi.
Có biểu hiện ngừng tim 3 lần trong quá trình điều trị đa bệnh lý.
Bệnh nhi nhập viện trong tình trạng mất nước toàn thân, mạch nhanh, huyết áp tụt, viêm phổi rất nặng.
Tình trạng nhiễm khuẩn tăng nhanh kèm theo suy đa tạng mức độ nghiêm trọng, suy hô hấp cấp tiến triển nguy kịch.
Bệnh nhi ngay lập tức có chỉ định siêu lọc máu liên tục để điều chỉnh các rối loạn.
Trong đêm điều trị đầu tiên, 3 lần cháu bé bị ngừng tim, các y bác sĩ đều phải thực hiện ép tim cho cháu từ 30 đến 45 phút.
Thì tim mới đập trở lại, tuần hoàn được tái lập và tình trạng huyết áp của cháu bé dần ổn định.
Hiện tại sau một tháng điều trị tích cực, bệnh nhi này đã được rút ống nội khí quản, cai máy thở, ăn ngủ tốt.
Tình trạng toàn thân ổn định và chuẩn bị được xuất viện.